Phát huy tinh thần đoàn kết, nghĩa tình, trách nhiệm vì nạn nhân chất độc da cam.
Nhiều trung tâm bảo trợ xã hội đã được xây dựng, thể hiện chính sách của Đảng và Nhà nước.
Luôn quan tâm đến những gia đình có công với cách mạng.
Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam dioxin tại Hà Nội là mái ấm tình thương.
Của những người phải chịu hậu quả chiến tranh.
Năm 18 tuổi, chất độc da cam phát tác trong cơ thể hai chị em.
Nguyễn Thị Hoa sinh năm 1979 và Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1987.
Người chị bị bại liệt vĩnh viễn, mất khả năng nhận thức.
Người em đang nỗ lực trong từng bước đi, ước mong sẽ chiến thắng được số phận.
Đương nhiên chất độc da cam dioxin mình lại càng thân thiện, càng gắn bó hơn với người bệnh đấy, để cho họ gần gũi họ hơn, để họ có cơ hội để hòa nhập với cộng đồng. Vì thế thì tôi xác định là tôi ở lại đây tôi công tác đến khi tôi về hưu thì thôi. Những gương mặt ngây ngô dù tuổi đời không còn trẻ.
Hậu quả mà chiến tranh để lại hàng ngày hàng giờ trên thân thể trí tuệ của hàng triệu con người Việt Nam.
Không khuất phục được ý chí vượt lên số phận của họ.
Em mong muốn là.
Các
Đơn vị tổ chức nhiều chương trình hơn nữa.
Có nhiều người đến ủng hộ chúng em để chúng em có cơ hội để phát triển.
Nạn nhân chất độc da cam, có người 24 tuổi, có người hơn 50 tuổi.
Mỗi người một hoàn cảnh, khi về chung một mái nhà, dù thiếu thốn tình thân.
Nhưng hơi ấm tình người vẫn được nhen nhóm lên bằng sự cảm thông của những người đồng cảnh ngộ.
Bằng tình yêu thương của những người làm công tác chăm sóc và nuôi dưỡng các nạn nhân ở trung tâm.

những nạn nhân chất độc da cam điều xin cẩn mẫn viết tiết tương lai của mình với tinh thần lạc quan nhất